Có thêm một thông tin tích cực trong công tác đối phó với dịch bệnh.
Tính đến sáng nay 29 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận 179 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 21 ca đã khỏi bệnh ra viện.
Còn lại 158 ca bệnh đang được điều trị tại 20 cơ sở y tế trên cả nước.
Đa phần trong tình trạng sức khỏe đã ổn định.
Đặc biệt trong số này có 3 ca bệnh nặng đang có tiến triển tốt.
Thông tin từ tiểu ban điều trị bệnh nhân COVID-19 cho biết.
Trong số 3 ca bệnh nặng đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung.
Liên tục trong những ngày qua, các bác sĩ của bệnh viện, chuyên gia đầu ngành đã hội chẩn.
Nỗ lực chăm sóc, điều trị nên hiện sức khỏe đã có nhiều tiến triển tốt.
Trong đó một bệnh nhân đã rút ống thở trong đêm ngày 28 tháng 3.
Bệnh nhân người Anh đang tiến triển khá hơn, đang cân nhắc giảm chế độ thở máy.
Một bệnh nhân chạy ECMO ngày thứ 10 đang khá lên, hy vọng cai dần ECMO.
Tin vui nữa là hiện 60 trên 158 bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Trong số này, 27 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Bảy bệnh nhân số 45, 53, 64, 65, 66, 79 và 90 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh lý Hô hấp cấp.
Tỉnh Củ Chi đã khỏi bệnh, dự kiến trong các ngày 29 đến 30 tháng 3 sẽ được ra viện.
Chuyển cơ sở khác để theo dõi sức khỏe.